Đối tượng đang có hành vi mua bán, tàng trữ, vận chuyển trái phép vũ khí quân dụng. Các loại vũ khí này đều do đối tượng tự chế tạo tại nhà rồi đem giao bán trên mạng. Vào chiều ngày 26 tháng 5, trong quá trình tuần tra kiểm soát, tổ công tác thuộc công an quận Ngô Quyền đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Khắc Mạnh, sinh năm 1980.
Trú tại quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng, đang thực hiện giao dịch mua bán vũ khí quân dụng.
Thu giữ trong túi xách của đối tượng có một khẩu súng màu đen xám dài 35,5 cm, đường kính nòng 2,2 cm và 4 viên đạn.
Qua công tác đấu tranh, Nguyễn Khắc Mạnh khai nhận khẩu súng trên được đối tượng tự chế tại nhà rồi đem bán.
Đam mê về súng ống thì em mở các YouTube ra thì cũng thấy nó dễ dễ thì em cũng làm theo.
Mình làm nếu mà ai có mua thì mình cũng bán.
Nguyên liệu thì về sắt kim loại thì em mua ở các cửa hàng cơ khí.
Người ta bán sẵn các ống sắt.
Còn thuốc thì hoàn toàn những cái đấy em mua trên mạng hết.
Phương thức thủ đoạn của đối tượng là lợi dụng cái việc đối tượng là thợ cơ khí.
Và có cái hiểu biết về cái việc coi như là chế tạo qua các cái dụng cụ.
Công cụ trong quá trình làm việc để coi như là chế tạo súng.
Và toàn bộ cái việc này thì liên quan đến một số những cái chi tiết.
Và cái phôi rồi là những cái dụng cụ khác để phục vụ cho cái việc mà chế tạo ra một khẩu súng quân dụng.
Thì đối tượng đã mua bán, liên hệ với các đối tượng khác để mua bán trên mạng.
Cơ quan điều tra cho biết, đối tượng Nguyễn Khắc Mạnh đã có tiền án tiền sự.
Và hiện đang bị công an huyện Thủy Nguyên truy nã.
Về tội cố ý gây thương tích. Trong quá trình lẩn trốn đến quận Hồng Bàng.
Đối tượng đã lên mạng mua nguyên vật liệu để chế tạo súng nhằm kiếm tiền tiêu xài.
Mỗi khẩu súng sẽ được đối tượng làm trong thời gian một ngày.
Sau đó đem bán với giá 4 triệu đồng.
Toàn bộ quá trình mua bán phục vụ cho việc sản xuất súng.
Được đối tượng giao dịch qua kênh độc lập riêng.
Không qua các hệ thống chuyển phát chính thống của nhà nước quản lý.
Do đó gây ra rất nhiều khó khăn cho cảnh sát điều tra.
Các đối tượng mua bán riêng lẻ với nhau.
Cái việc mà chúng liên hệ qua cái internet rồi qua các cái trang mạng xã hội.
Để thực hiện cái việc mà thuê, chúng ta gọi là hiện nay gọi là shipper.
Cũng chưa được chúng ta quản lý chặt chẽ.
Dẫn đến cái việc mà các đối tượng nó dễ dàng trong cái việc giao dịch.
Vận chuyển và chuyển hàng hóa cho nhau một cách dễ dàng, đơn giản.
Và gây khó khăn cho chúng ta trong quá trình điều tra.
Cái đi kèm với lại cái súng này thì coi như là cũng còn có những cái sơ hở.
Và cái quản lý nó cũng chưa được chặt chẽ trong cái việc coi như là.
Quản lý các dịch vụ kinh doanh các loại tiền chất.
Và người dân thì cũng còn có những cái mất cảnh giác.
Và chỉ thực hiện cái việc mua bán thông thường.
Mà không biết đằng sau đấy là cái đối tượng nó mua bán.
Để nó thực hiện cái việc chế tạo súng cũng như là thuốc nổ.
Cũng như đạn các loại, coi như là phục vụ cho các hành vi phạm tội của chúng.
Tiến hành khám xét khẩn cấp.
Nơi ở hiện nay của đối tượng.
Cơ quan điều tra thu giữ thêm một khẩu súng dạng phôi đang hoàn thiện dài 40 cm.
Ba vỏ đạn, 11 viên đạn giống súng AK.
Hai cắt kim loại, hai vật hình quả lựu đạn.
Và nhiều phụ kiện, vật dụng phục vụ chế tạo súng quân dụng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ngô Quyền.
Đang tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án.
Chuyển tới quý vị một số nội dung nổi bật trên.
Đó là điểm đen giao thông từ chợ Cóc, chợ Tạm, ven quốc lộ của tác giả Hữu Long.
Sau khi vụ tai nạn giao thông tại Đắk Nông xảy ra làm 5 người tử vong mới đây.
Đó là tiếng chuông cảnh báo đối với chính quyền địa phương khi đã để xảy ra.
Tại các khu chợ tạm, chợ tự phát tồn tại trong một thời gian dài.
Ngay sau khi vụ tai nạn này xảy ra, nhiều địa phương mới có những động thái nhất định.
Nhằm xử lý tình trạng chợ tạm mọc dọc tuyến độ.
Vào ngày 13 tháng 6, khu vực chợ 312 xã Đắc Rơ La, huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm 5 người tử vong, 5 người bị thương.
Vụ tai nạn đã để lại hậu quả nghiêm trọng vì xảy ra vào buổi sáng.
Rơi vào thời điểm người dân họp chợ mua bán trao đổi hàng hóa.
Việc mua bán dưới lòng lề đường xuất phát từ tâm lý tiện lợi nhất thời cho cả người mua lẫn người bán.
Buổi chiều ai cũng muốn ghé chợ mua thực phẩm sao cho nhanh nhất.
Người mua thì ngại cảnh gửi xe, trong khi người bán lại muốn bán cho hết hàng.
Cứ như thế, cảnh chen chúc tắc đường xảy ra bao nhiêu năm nay.
Phần lớn các chợ tạm dọc các tuyến quốc lộ 14 không phải là chợ do địa phương bố trí và lập nên.
Chợ tự phát ven đường mọc lên từ nhu cầu buôn bán thuận tiện nhất của người bán và kẻ mua.
Từ vài người bán hàng rong đứng ban đầu, rồi những nhà dân ven đường lần lượt mở bán cho thuê mặt bằng.
Lâu dần biến thành chợ tự phát ven đường lúc nào không hay.
Có nhiều ý kiến cho rằng chính việc thiếu cương quyết của chính quyền địa phương trong thời gian qua.
Đã khiến cho tình trạng chợ cóc, chợ tạm khó được xử lý triệt để.
Đó là bài viết trên báo Lao Động.
Còn trên báo Kinh tế và Đô thị ngày hôm nay có bài viết với nhan đề là đòn bẩy kích cầu tiêu dùng.
Với chủ đề 60 ngày vàng rộn ràng mua sắm, chương trình khuyến mại.
Tập trung thành phố Hà Nội 2020 được coi là đòn bẩy kích cầu tiêu dùng mua sắm.
Qua đó hỗ trợ cho các doanh nghiệp tiêu thụ hàng hóa, phục hồi sản xuất hậu Covid-19.
Đây cũng là một hoạt động nhằm thực hiện hiệu quả chương trình hành động Người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Cuối tuần qua, Sở Công Thương Hà Nội phối hợp cùng với các doanh nghiệp sản xuất.
Kinh doanh phân phối thuộc mọi thành phần kinh tế tổ chức chương trình 60 ngày vàng.
Khuyến mại với mức chạm đáy tới 100% giá trị hàng hóa dịch vụ.
Để kích cầu tiêu dùng sau khi dịch COVID-19 đã được khống chế.
Lãnh đạo Sở Công Thương Hà Nội cho biết, trong thời gian diễn ra chương trình sẽ có nhiều hoạt động khuyến mại.
Cụ thể, với quy mô 300 gian hàng, tháng khuyến mại Hà Nội 2020 và 12 sự kiện kích cầu nội địa khuyến mại giảm giá.
Do Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã triển khai.
Mặc dù chương trình mới diễn ra từ đầu tháng 6 nhưng đã thu hút trên 600 doanh nghiệp với gần 800 chương trình.
Mức khuyến mại lên tới 70%, dự kiến đến hết tháng 7 sẽ thu hút hàng nghìn doanh nghiệp tham gia.
Ban tổ chức chương trình khẳng định tất cả hàng hóa tham gia chương trình khuyến mại được truy xuất nguồn gốc qua mã code.
Xác thực niêm yết trên từng sản phẩm, dịch vụ giảm giá và triển khai các hoạt động mua sắm thông minh.
Qua ứng dụng di động và website của doanh nghiệp.
Người tiêu dùng có thể yên tâm chất lượng sản phẩm tham gia chương trình khuyến mại tập trung Hà Nội năm 2020.
Trên báo điện tử Công an Nhân dân có bài viết với nhan đề đó là dự án luật cư trú sửa đổi.
Do Bộ Công an chủ trì soạn thảo sẽ được Quốc hội thảo luận tại hội trường vào sáng mai ngày 16 tháng 6.
Đây là dự án luật được dư luận đặc biệt quan tâm vì có liên quan trực tiếp đến quyền lợi hợp pháp về cư trú của người dân.
Những đổi mới cải cách về thủ tục hành chính về cư trú được quy định trong dự luật đã tạo điều kiện tối đa cho công dân.
Tạo cơ sở pháp lý thuận lợi cho công dân.
Được thực hiện quyền tự do cư trú, lựa chọn nơi cư trú.
Trước đó vào ngày 23 tháng 5, Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm đã thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ trình bày tờ trình dự án luật.
Chủ nhiệm Ủy ban Pháp luật của Quốc hội đã có báo cáo thẩm tra, cơ bản nhất trí với các vấn đề nêu trong dự án luật.
Ngày 9 tháng 6, Quốc hội đã thảo luận tại tổ dự án luật này.
Góp ý về dự án luật, đa số các đại biểu đều nhất trí quan điểm cần thiết phải sửa đổi luật cư trú để đảm bảo tốt hơn quyền cư trú của công dân, đáp ứng yêu cầu cách mạng 4.0. Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin Sáng Phương Nam cùng với phần trình bày của biên tập viên Quang Huy. Xin mời anh Quang Huy. Mở đầu là một số cập nhật về tình hình đời sống xã hội.
Thưa quý vị, tai nạn máy bay hạ cánh trật đường băng của Vietjet Air trong trưa ngày 14 tháng 6 đã để lại nhiều hậu quả kéo dài.
Tuy nhiên thì đây không phải là lần đầu tiên hãng bay này vấp phải những sự cố liên quan đến an toàn hàng không.
Sự cố máy bay Vietjet Air trượt khỏi đường băng vì mưa lớn trong trưa ngày 14 tháng 6 đã khiến hành khách một phen hoang mang.
Tuy không có thiệt hại về người, nhưng việc hãng hàng không này trượt đường băng cùng nhiều sự cố kỹ thuật khác trong thời gian qua.
Đã làm hành khách không khỏi hoang mang, lo lắng và an toàn trên mỗi chuyến bay của mình.
Cụ thể như ngày 19 tháng 11 năm 2018, chuyến bay VJ 198 của Vietjet Air máy bay nhiều vòng tới đường bay kỳ lạ từ thành phố Hồ Chí Minh đi Hà Nội.
Ngày 29 tháng 11 năm 2018, Vietjet trượt đường băng và rơi bánh xe khi hạ cánh từ thành phố Hồ Chí Minh đi Buôn Mê Thuột.
Còn trong đêm ngày 24 tháng 12 năm 2018, chuyến bay của Vietjet Air số hiệu VJ861 bị sự cố kỹ thuật buộc phải hạ cánh khẩn cấp ở Đài Loan.
trong ngày hai mươi năm tháng mười hai năm hai nghìn mười tám chuyến bay mang số hiệu vj tám trăm sáu mươi một
trong ngày hai mươi năm tháng mười hai năm hai nghìn mười tám chuyến bay mang số hiệu vj sáu trăm tám mươi chín hạ cánh nhầm xuống đường băng chưa đi vào khai thác ở cảng hàng không quốc tế càm ranh
Còn sự cố trong ngày 14 tháng 6 thì không chỉ ảnh hưởng đến hành khách trên chuyến bay.
Còn đã khiến sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh bị đóng băng, nhiều chuyến bay khác đã bị hoãn hoặc đã bị chậm giờ cất cánh.
Tiếp tục với một thông tin khác, bờ sông Nha Mân thuộc huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp vừa xảy ra một vụ sạt lở lớn.
Đến thời điểm hiện tại, địa phương đã cơ bản khắc phục xong hư hại về đường dây điện do sạt lở.
Vụ sạt lở bờ sông Nha Mân xảy ra vào khoảng 4 giờ 30 phút ngày 12 tháng 6.
Một người đi xe máy bị té nhưng may mắn không có thương vong.
Đây là tuyến đường chỉ cách quốc lộ 80 chỉ khoảng 1 km.
Nên gây ảnh hưởng rất lớn đến nhu cầu đi lại của người dân.
Ngay sau khi sự cố xảy ra, địa phương đã bảo vệ hiện trường, hướng dẫn người dân đi đường vòng.
Và triển khai lực lượng khắc phục hậu quả.
Hai trụ điện hạ thế được di dời vào bên trong ngay trong ngày 12 tháng 6.
Đoạn sạt lở dự kiến sẽ làm lại kè và đường giao thông trong thời gian tới.
Thiệt hại ước tính khoảng 300 triệu đồng.
Hiện tại khu vực này vẫn còn những vết nứt khá rộng, nguy cơ sạt lở tiếp tục xảy ra.
Trong ngày 14 tháng 6, Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Cần Thơ cho biết.
Bệnh viện vừa cứu sống một bé gái 10 tuổi ngụ tỉnh Hậu Giang.
Trong tình trạng đột quỵ xuất huyết não khi đang ngồi trên lớp học.
Vào ngày 10 tháng 6, bé gái này được người nhà đưa đến Bệnh viện Đa khoa Quốc tế Cần Thơ.
Trong tình trạng xuất huyết não trong giai đoạn nguy cấp ảnh hưởng đến tính mạng.
Người nhà cho biết bé gái đang đi học thì đột ngột đau đầu dữ dội, nôn ói.
Cô giáo liền gọi điện cho phụ huynh đến đón cháu về.
Khi gia đình đến trường thì thấy con gái tái mặt xanh, nói lắp bắp không đứng vững.
Nên đã đưa ngay đến bệnh viện.
Các bác sĩ cho biết kiểm tra tìm nguyên nhân gây đột quỵ xuất huyết não khẩn cấp.
Sau khi hội chẩn, các bác sĩ kết luận cháu bị dị dạng mạch máu não bẩm sinh.
Phương pháp điều trị tốt nhất cho bệnh nhi lúc này là can thiệp nội mạch.
Bằng công nghệ chụp mạch số hóa nền.
Sau khi can thiệp, hiện bé gái đã tỉnh, da niêm hồng, sức khỏe ổn định.
Theo các bác sĩ, đột quỵ ở trẻ em phần lớn là xuất huyết não.
Nguyên nhân là do vỡ dị dạng mạch máu bẩm sinh mà không có bất kỳ triệu chứng nào.
Hoặc một số ít biểu hiện đau đầu, co giật hay động kinh.
Vào đầu tháng 5, khi cả nước dần nới lỏng chính sách giãn cách xã hội.
Thì Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam cùng với nhà xuất bản Phụ nữ.
Đã khởi động phát hành cuốn sách Con đã về nhà.
Mỗi ấn phẩm bán ra sẽ dành 50.000 đồng vào quỹ giúp đỡ phụ nữ yếu thế.
Trong giai đoạn phòng chống Covid-19.
Còn mới đây, nhóm tác giả và nhiều du học sinh Việt tại châu Âu.
Đã gặp mặt tại thành phố Hồ Chí Minh để giới thiệu sách cũng như là tổng kết chương trình gây quỹ này.
Kiến trúc sư Tăng Quang cũng có thời gian du học tại châu Âu.
Trong thời gian 2 tuần sinh hoạt kiểm tra sức khỏe trong khu cách ly.
Tăng Quang tận dụng sở trường của mình để ký họa lại đời sống công việc.
Của đội ngũ y tế bác sĩ.
Hơn hết qua những bức họa, tinh thần lạc quan của người chấp hành cách ly toát lên rõ nét.
Ấn phẩm Con đã về nhà tổng hợp lại các tác phẩm ký họa.
Từng được chia sẻ rộng rãi trên mạng xã hội của chàng trai du học sinh này.
Đi kèm với nhật ký trong khu cách ly của nhiều cá nhân khác.
Có cả những dòng tâm sự của người mẹ phải ở nhà trông mong con trở về.
Phần đầu là cái việc mình vẽ ký họa lại những cái cảnh sinh hoạt của các bạn ở cùng phòng với mình.
Và sự giúp đỡ, sự chăm sóc của các anh chị bác sĩ, chiến sĩ trong những cuộc sống hàng ngày.
Thì đó là cái việc mà mình quan sát lại hàng ngày và mình chọn những góc nhìn.
Những cái khung cảnh mà mình ghi lại trong tranh.
Còn phần sau của cuốn sách thì nó sẽ là phần vẽ lại thêm một vài bức ảnh chụp.
Mà tụi mình, nhà xuất bản có xin phép của các nhiếp ảnh gia ghi lại cuộc sống.
Có cái câu chuyện khác nhau của mọi người trong cái đợt mà mình cùng đi qua cái đợt dịch này.
Chẳng hạn như là việc mà các chiến sĩ ở đồn biên phòng.
Ở phía biên giới phía Bắc.
Nhường lại chỗ khu vực cách ly.
Nhường lại khu vực sinh sống cho các bạn sinh viên.
Và chuyển vào cắm trại trong rừng hay là cảnh bà mẹ Việt Nam anh hùng may khẩu trang tặng chiến sĩ.
Ngồi trực tiếp với bạn Tăng Quang thì mới thấy được rằng là.
Cái suy nghĩ, những cái hành động, đặc biệt là thông qua cuốn sách Con đã trở về.
Thế thì mới thấy được hết cái ý nghĩa của cái sâu xa.
Của cái tiềm lực, của cái sức mạnh của người dân ở phía sau, đặc biệt là giới trẻ.
Lúc đầu thì chúng tôi cũng nghĩ rằng là cái việc mà thực hiện cái việc cách ly đó là.
Đặt lên cái việc an toàn nhất đó là để cho các bạn bình yên trở về thôi.
Thực tình hôm nay gặp lại các bạn ở châu Âu.
Những bạn sinh viên mà đã từng sống trong khu vực cách ly của chúng tôi.
Hóa ra các bạn sống rất là sâu.
Mà các bạn đã mang lại một cái ý nghĩa rất là lớn, đó là.
Mang những cái thông tin, những cái thông điệp.
Ở trong khu vực cách ly đến với công dân của Việt Nam.
Từ ngày 8 tháng 5, sách Con đã trở về.
Khi lần đầu tiên được giới thiệu đã mang trong mình một ý nghĩa cộng đồng.
Mỗi cuốn sách bán ra sẽ được trích
Đồng cho quỹ bảo trợ phụ nữ yếu thế do Covid-19 tác động.
Số sách bán được cho đến nay được tổng kết là hơn 1.200 cuốn.
Với tổng số tiền gây quỹ là gần 67 triệu đồng.
Ủng hộ mỗi phụ nữ yếu thế là hơn 3,3 triệu đồng.
Cả nhà xuất bản Phụ Nữ và tổ chức tài chính Vi mô Tình Thương Team.
Thì đều là thành viên trực thuộc Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Và tổ chức tài chính vi mô tình thương team thì có những cái chi nhánh.
Hoạt động trải dài trên nhiều tỉnh của cả nước.
Và các cái chi.
Nhánh đấy thì có rất nhiều những hội viên.
Họ là những phụ nữ nghèo vay vốn từ quỹ tài chính vi mô.
Tức là với những cái đồng vốn rất nhỏ họ vay được từ quỹ.
Thì họ đã về để tìm cái kế sinh nhai cho mình.
Và khi mà bị cái ảnh hưởng của dịch Covid.
Thì hàng hóa của họ sản xuất ra rất là khó bán.
Rồi là có những người thì cũng bị mất việc.
Thì chúng tôi cũng quyết định là gây quỹ để hỗ trợ những phụ nữ như vậy.
Trong đợt ra quân tổng kiểm soát phương tiện cơ giới đường bộ.
Lực lượng chức năng tại địa bàn.
Các huyện ngoại thành thành phố Hà Nội.
Đã đồng loạt triển khai nhiều biện pháp.
Và chỉ trong vòng một tháng qua, khi triển khai tổng kiểm soát.
Có thể dừng các phương tiện để kiểm tra.
Mà không cần lỗi vi phạm ban đầu.
Lực lượng chức năng đã phát hiện hàng loạt.
Các lỗi vi phạm an toàn giao thông.
Tại địa bàn ngoại thành Hà Nội.
Ghi nhận của nhóm phóng viên tại huyện Hoài Đức.
8 giờ sáng tại tuyến đường Lê Trọng Tấn.
Đối diện khu vui chơi thiên đường Bảo Sơn.
Lực lượng liên ngành giữa đội cảnh sát giao thông.
Và thanh tra giao thông huyện Hoài Đức.
Đã tiến hành dừng các phương tiện.
Để kiểm tra, xử lý vi phạm.
Quá trình dừng xe, xuất hiện một số tài xế.
Cố tình quanh co không hợp tác.
Tuy nhiên, đa số các lái xe khác.
Đều thừa nhận lỗi vi phạm của mình.
Nhưng vẫn tìm cách bao biện bằng các lý do. Nói thật với anh là hôm nay cái lượng hàng họ đặt thêm ấn độ mấy bao nên là.
Thêm mất mấy bao thôi chứ cũng không nhiều. Thì lần sau có gì em rút kinh nghiệm hơn. Xem nay là bắt lỗi quá tải nó 50%. Chấp hành luật lệ theo chủ trương của nhà nước và của các liên ngành cảnh sát giao thông và thanh tra. Trong thời gian ngắn,
Tổ công tác đã phát hiện hàng loạt trường hợp.
Người điều khiển xe ô tô vi phạm các lỗi.
Chở quá tải, chạy quá tốc độ.
Quá tốc độ cho phép.
Hôm nay cũng đi cũng không để ý.
Quy định của nhà nước thế nào.
Mình cứ chấp hành như thế thôi.
Thực hiện theo kế hoạch của thanh tra sở.
Đội đã xây dựng kế hoạch.
Phối hợp với cả lực lượng.
Cảnh sát của công an huyện.
Đặc biệt là cảnh sát giao thông.
Cũng như là đội cảnh sát giao thông môi trường của huyện.
Đã ra quân xử lý.
Các trường hợp xe quá khổ.
Quá tải và xử lý các lỗi.
Vi phạm về môi trường.
Trên địa bàn huyện. Đặc biệt trong buổi sáng nay.
Đội đã xử lý 15 trường hợp.
Kiểm tra các trường hợp.
Vi phạm về các cái lỗi.
Quá tải, quá khổ.
Và xử lý về.
Lập biên bản về các lỗi môi trường.
Trên địa bàn.
Trên thực tế, tại các địa bàn ngoại thành Hà Nội.
Nhiều tài xế có tâm lý chỉ nghiêm túc.
Chấp hành luật khi thấy có bóng dáng lực lượng.
Chức năng làm nhiệm vụ. Do vậy, thời gian qua.
Tình hình vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Tại các địa bàn ngoại thành diễn ra khá phổ biến.
Trong 5 tháng thì lực lượng cảnh sát giao thông.
Đã xử lý hơn 50 trường hợp.
Liên quan đến phương tiện.
Quá tải. Tuy nhiên là.
Về cái trang bị đối với.
Đội giao thông của công an huyện Hoài Đức.
Thì cũng còn những cái hạn hẹp.
Và trong thời gian tới thì cũng.
Chúng tôi sẽ đề xuất kiến nghị.
Và với lại Ủy ban nhân dân huyện.
Cũng như là.
Công an thành phố trang cấp thêm.
Các trang bị ví dụ như cân tải trọng.
Thì chúng tôi sẽ.
Xử lý đối với các trường hợp vi phạm về cân tải trọng.
Vì trong thực tế trong thời gian này.
Tôi vẫn đang sử dụng chủ yếu.
Bằng cái quan sát.
Trước tình hình này.
Thời gian tới, lực lượng liên ngành.
Cảnh sát giao thông và thanh tra giao thông huyện Hoài Đức.
Tiếp tục duy trì kiểm tra, kiểm soát.
Các lỗi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trong đó tập trung vào kiểm tra.
Xử lý nghiêm hành vi vi phạm về ma túy.
Nồng độ cồn, quá tốc độ.
Thời gian kiểm tra sẽ tập trung vào các khung giờ.
Thường xảy ra tai nạn giao thông.
Và theo thực tế tình hình ở từng vị trí.
Để đảm bảo hiệu quả kiềm chế, giảm thiểu.
Tai nạn giao thông trên địa bàn.
Tri cục Bảo vệ môi trường Hà Nội cho biết.
Trong tuần từ ngày bảy đến ngày 13 tháng 6.
Chất lượng không khí ở thành phố Hà Nội.
Diễn biến phức tạp hơn tuần trước.
Nhiều khu vực có xu hướng kém, xấu.
Về đêm và cải thiện dần vào trưa.
Vào chiều ngày hôm sau.
Chỉ số chất lượng không khí AQI.
Y giao động từ 17 đến.
Cụ thể, kết quả phân tích chất lượng không khí.
Tại 10 trạm trong nội thành cho thấy.
Chỉ số chất lượng không khí được cải thiện.
Tích cực nhất là Tây Mỗ, Mỹ Đình.
Tân Mai và Hoàn Kiếm.
Một số ngày trong tuần ở khu vực Hàng Đậu.
Phạm Văn Đồng, Minh Khai, Trung Yên 3.
Và Thành Công, nồng độ các chất ô nhiễm.
Trong không khí có xu hướng tăng cao.
Vào ban đêm và rạng sáng.
Một số khu vực ở ngoại thành từ 19 giờ hôm trước.
Đến 4 giờ sáng ngày hôm sau.
Ô nhiễm không khí tăng mạnh.
Điển hình như ở thị trấn Sóc Sơn, huyện Sóc Sơn.
Khu vực xã Sài Sơn, huyện Quốc Oai.
Khu vực Xuân Mai.
Và sáng qua, hàng nghìn người dân.
Xã Xuân Viên, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Và các xã lân cận đã mang theo nơm.
Lưới, vó vợt tập trung tại đầm vực.
Chờ đến giờ khai hội bắt cá đồng hoa.
Đây là một trong những lễ hội truyền thống.
Mang đậm bản sắc văn hóa dân gian.
Và nét độc đáo của người dân huyện Nghi Xuân.
Đã có từ gần 300 năm trước.
Đầm vực xã Xuân Viên là một đầm nước ngọt.
Rộng lớn có chiều dài hơn một cây số.
Với diện tích khoảng 30 ha.
Bắt nguồn từ dãy núi Hồng Lĩnh.
Đổ ra nhánh sông trước khi chảy về biển.
Nên rất thuận lợi cho các loài cá nước ngọt sinh trưởng.
Từ xưa đến nay, lễ hội vẫn duy trì.
Tổ chức vào dịp cuối tháng 4 đầu tháng 5.
Năm âm lịch hàng năm, khi mà mùa màng.
Đã thu hoạch xong, người dân khi tham gia.
Lễ hội có thể dùng nơm, lưới, vó.
Để đánh bắt cá. Lễ hội là dịp.
Để tạo nên sự gắn bó trong cộng đồng dân cư.
Phát huy tinh thần khuyến nông khuyến ngư.
Phát triển nông nghiệp nông thôn.
Rất phù hợp với phong trào xây dựng nông thôn mới.
Trong giai đoạn hiện nay.
Để khắc phục hậu quả của đại dịch COVID-19.
Hiệp hội Du lịch Việt Nam đã tổ chức.
Chương trình kích cầu du lịch nội địa toàn quốc 2020.

Được triển khai trên cả nước, trong đó.
Tây Bắc là trọng tâm của chương trình.
Và mới đây tại Hà Nội đã diễn ra.
Lễ kích cầu du lịch nội địa tại các tỉnh.
Tây Bắc với sự tham gia của Hiệp hội.
Du lịch Việt Nam, Ubnd và.
Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch các tỉnh.
Tây Bắc, các hiệp hội du lịch các tỉnh.
tây bắc cùng khoảng một trăm năm mươi doanh nghiệp
du lịch ở cả ba miền bắc trung nam
Ở khu vực Tây Bắc, mặc dù.
Có nhiều tiềm năng lợi thế để phát triển du lịch.
Nhất là loại hình du lịch sinh thái, văn hóa.
Lịch sử cộng đồng nghỉ dưỡng núi.
Nhưng lâu nay, kể cả khi chưa có dịch.
Covid-19, du lịch trong vùng vẫn.
Chưa thực sự phát triển. Trong khi đó.
Cảnh quan thiên nhiên hùng vĩ, nét.
Đặc trưng về khí hậu, ẩm thực độc đáo.
Và sự phong phú về văn hóa truyền thống.
Của cộng đồng các dân tộc trong vùng.
Là lợi thế của vùng Tây Bắc mà vùng khác không có được.
không có được
Ở một số địa phương trong toàn quốc.
Thì Tây Bắc vẫn còn có.
Những cái hạn chế nhất định.
Về phát triển du lịch. Chính vì vậy.
Nên là Tổng cục Du lịch đánh giá cao.
Sáng kiến của Hiệp hội Du lịch Việt Nam.
Phối hợp với cả các hiệp hội du lịch.
Địa phương dưới sự đồng hành.
Của Vietnam Airlines.
Để tổ chức cái đoàn khảo sát.
Phát động chương trình kích cầu du lịch.
Nội địa với các tỉnh Tây Bắc mở rộng.
Chương trình kích cầu du lịch.
Vùng Tây Bắc lần này nhằm cụ thể hóa.
Mục tiêu của chương trình.
Kích cầu toàn quốc là khôi phục nhanh.
Hoạt động du lịch nội địa, chuẩn bị sẵn sàng.
Khôi phục hoạt động du lịch quốc tế.
Khi chính phủ cho phép, thúc đẩy.
Việc khai thác tiềm năng to lớn về du lịch.
Của Tây Bắc, góp phần từng bước cải thiện.
Đời sống của đồng bào dân tộc nơi đây.
Sự liên kết hợp tác giữa.
Các doanh nghiệp lữ hành với nhà cung cấp dịch vụ.
Đặc biệt là hàng không và hệ thống khách sạn.
Tạo ra nhiều sản phẩm du lịch kích cầu hấp dẫn.
Thì ngành du lịch nội địa của chúng ta đã phổ.
Rất là nhanh chóng, từ 15 tháng 5 trở đây thì các sản phẩm của Louis Kích Cầu tung ra thị trường đã được du khách đón nhận rất là hưởng ứng rất là nhanh.
Và nhiều. Bên cạnh.
Sản phẩm kích cầu bằng đường bay thì thêm sản phẩm.
Kích cầu bằng đường bộ, đường.
Sắt và đường thủy để làm sao.
Mà đáp ứng được cái nhu cầu.
Của du khách tăng lên hàng ngày.
Theo đại diện Hiệp hội Du lịch Việt Nam.
Thời gian qua, Hiệp hội Du lịch Việt Nam.
Đã có thỏa thuận hợp tác.
Với các tỉnh Tây Bắc mở rộng trong hỗ trợ.
Phát triển du lịch.
Dưới sự chỉ đạo của Ban chỉ đạo Tây Bắc.
Sự hỗ trợ của dự án EU.
Hiệp hội đã nhiều lần tổ chức các hoạt động.
Xây dựng sản phẩm, xúc tiến quảng bá.
Và góp phần tăng cường lượng khách du lịch.
Đến với khu vực Tây Bắc.
Trên nền tảng này, trong các hoạt động.
Thực hiện chương trình kích cầu du lịch khắc phục.
Hậu quả dịch COVID-19, Hiệp hội.
Chọn Tây Bắc là một trọng điểm.
Để triển khai chương trình.
Chúng tôi hy vọng rằng sau này.
Cái trung tâm của du lịch cộng đồng.
Du lịch làng bản sẽ là.
Tây Bắc sẽ là đi đầu trong cả nước.
Thứ hai là vấn đề.
Cái chất lượng dịch vụ.
Đó là cái đang lo lắng hiện nay.
Chúng ta không có đủ điều kiện để có thể đào tạo.
Tất cả những người dân ở các bản làng.
Xa xôi trở thành những người làm du lịch được.
Thì phải từ từ, từng bước.
Và nhà nước phải đặt ra một vấn đề hỗ trợ.
Cho bà con, chủ yếu là hỗ trợ.
Để cho người ta chuyển đổi nghề nghiệp.
Sang làm du lịch tức là phải học.
Sau lễ phát động này, Hiệp hội Du lịch Việt Nam.
Tiếp tục tổ chức chương trình.
Khảo sát sản phẩm du lịch vùng Tây Bắc.
Diễn ra trong 5 ngày từ ngày mười hai.
Đến hết ngày 16 tháng 6 năm 2020.
Với sự tham gia của nhiều doanh nghiệp.
Cơ quan báo chí truyền thông.
Nhằm mục tiêu kết nối, quảng bá.
Cho du lịch Tây Bắc.
Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc.
Chương trình An ninh ngày mới sáng nay của chúng tôi.
Thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.